Lợi dụng quy định giãn cách xã hội, hạn chế đi lại để phòng chống dịch covid mười chín.
Nhiều đối tượng đã dùng nhiều chiêu trò để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thống kê thì trong thời gian gần đây, tình trạng lừa đảo qua mạng xã hội và qua điện thoại.
Có chiều hướng gia tăng, phản ánh tại tỉnh Hải Dương.
Trên đây là cuộc gọi điện thoại của một đối tượng mạo nhận là nhân viên công ty điện lực Hải Dương.
Gọi đến khách hàng sử dụng điện sau những thông báo về việc chậm nộp thanh toán tiền điện.
Đối tượng yêu cầu khách hàng chuyển tiền vào một tài khoản cá nhân.
Bên đầu dây bên kia đòi tôi là đóng tiền của điện ba pha nhưng hoàn toàn thì gia đình thì không dùng điện ba pha. Đấy, vấn đề là như thế.
Sau đó thì tôi cũng hỏi về thông tin về một chút thì thấy bên kia đầu dây bên kia trả lời.
Và tôi xác định đấy là lừa đảo thì tôi không cung cấp thông tin gì nữa.
Sau đó thì bên đầu dây bên kia cũng biết là chúng tôi đã biết việc này như thế và đã cúp điện thoại.
Theo thống kê của ngành điện, từ cuối tháng 7 đến nay đã có hàng trăm khách hàng.
Phản ánh thông qua các kênh chăm sóc khách hàng về việc có nhiều số điện thoại.
tự xưng vào các kênh chăm sóc khách hàng
Viên điện lực, tổng đài ngành điện, Điện lực Việt Nam.
Để yêu cầu khách hàng nộp tiền điện, thậm chí dọa cắt điện nếu không nộp.
Khi biết được thông tin khách hàng đã thanh toán tiền điện thì các đối tượng lập tức ngắt máy.
Được thông tin của các đối tượng gọi cho tôi thì tôi rất bức xúc và bực bội.
Thực tế là mình nó không có những cái mà người ta đã áp đặt cho mình.
Theo cảnh báo từ các cơ quan chức năng.
Các chiêu trò lừa đảo chậm nộp tiền điện, vi phạm luật giao thông.
Hay trúng thưởng qua điện thoại và mạng xã hội.
Thậm chí thông tin nhiễm COVID-19 ngày càng nhiều.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng quy định thực hiện giãn cách xã hội.
Hạn chế đi lại để phòng chống dịch covid mười chín.
Để thực hiện hành vi lừa đảo.
Tuy đây là những chiêu trò lừa đảo không mới.
Nhưng không ít người vẫn nhẹ dạ cả tin và trở thành nạn nhân.
Cũng đề nghị khách hàng hãy liên hệ trực tiếp.
Đến tổng đài chăm sóc khách hàng của Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Để cùng phối hợp giải quyết, làm rõ.
Cái thứ hai là cũng đề nghị khách hàng.
Ngoài việc mà thanh toán ở các điểm thu cố định.
Khi thanh toán điện tử.
Thì cũng khuyến cáo khách hàng.
Sử dụng tài khoản của các tổ chức trung gian.
Hiện nay công ty Điện lực Hải Dương đang hợp tác.
Như là Viettel Pay, VnPost, VNPay, VNPT Pay, Vimo, Momo, Zalo Pay, vân vân.
Không cung cấp thông tin cá nhân cho người lạ qua điện thoại.
Không chuyển tiền cho bất cứ ai, bất cứ yêu cầu nào.
Khi không có căn cứ cụ thể.
Rõ ràng bằng văn bản của cơ quan.

để xử lý các dấu hiệu lừa đảo trục lợi người dân cần nhanh chóng thông báo đến cơ quan công an

Để xử lý và được hướng dẫn kịp thời, đồng thời báo ngay cho ngân hàng để phong tỏa tài khoản, ngăn ngừa đối tượng rút tiền và tẩu tán tài sản.
Cơ quan chức năng khuyến cáo.
Để tránh trở thành nạn nhân của các hành vi lừa đảo.
Cá nhân sử dụng điện thoại hay mạng xã hội.
Cần luôn cảnh giác, tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân.
Nhanh chóng chấm dứt cuộc gọi.
Đồng thời báo với lực lượng chức năng.
Hoặc điện thoại trực tiếp đến tổng đài của cơ quan đơn vị.
Mà đối tượng lừa đảo mạo danh.